Tiếp tục se lạnh với mức nhiệt từ 19 đến 29 độ C. Trong khi đó thì tại khu vực Nam Bộ từ nay cho đến ngày 30 tháng 1 sẽ phổ biến kiểu thời tiết ít mưa, trời nắng, mực nước thủy triều có xu hướng tăng cao vào ngày cuối tuần và kéo theo đó là tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ có xu thế tăng.